Và các em rất là trông đợi, trông chờ và cảm thụ kiến thức từ giáo viên, từ cái giọng nói của cô.
Tôi thì tôi không đánh giá cái hành động đấy là đúng hay sai.
Bởi vì đấy là lựa chọn, có thể lựa chọn cá nhân.
Tôi nghĩ là trong phương pháp giáo dục thì mình phải chọn cái điều gì mà khiến cho học sinh họ cảm thấy là tốt nhất.
Và tôi cũng có những người bạn họ nói rằng là nếu như cô cảm thấy là câu chuyện dạy học nó quá là vất vả.
Nó quá căng thẳng, nó quá mệt mỏi đến mức độ mà không được nói một câu nào.
Thì tại sao cô không rời bỏ cái nghề đấy đi?
Bất kỳ nghề nào tôi nghĩ là để làm tốt, làm hay thì chúng ta phải có cái yêu nghề đã.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo.
Thì mời quý vị và các bạn cùng đến với những phát ngôn ấn tượng trên các số báo trong tuần qua.
Phát biểu tại hội nghị toàn quốc về công tác phòng chống thiên tai.
Vào sáng ngày 29 tháng 3.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc phê bình một số địa phương trong công tác kiểm tra đê điều.
Trước mùa mưa bão còn thiếu trách nhiệm, có trường hợp để xảy ra chuyện.
Ổ mối như cái trống trong thân đê mà không phát hiện ra thì kiểm tra cái gì?
Chúng tôi rất trăn trở vì hầu hết các nhà thầu chân chính rơi vào tình trạng đói.
Không có công ăn việc làm.
Trong khi những nhà thầu có việc làm là những chân gỗ của chủ đầu tư.
Rồi các dự án xin cho, đi đêm, đi ăn nhậu với nhau.
Để trúng thầu.
Tổng thư ký Hiệp hội Nhà thầu Việt Nam Dương Văn Cận đã nói như vậy.
Tại hội nghị lắng nghe khó khăn, vướng mắc về cơ chế, chính sách.
Trong đầu tư xây dựng cơ bản do Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
VCCI và Bộ Xây dựng tổ chức.
Theo ông, dù luật đấu thầu quy định rõ.
Nhưng hiện nay, ở các địa phương có tới 70% các dự án chỉ định thầu.
Mà không hề đấu thầu công khai.
Trong vụ cháy trung cư Carina Plaza, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ án phải có bị can và những người này phải bị xử lý nghiêm khắc.
Đó là khẳng định của Đại tá Nguyễn Minh Thông.
Chánh văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra PC44, Công an tp Hồ Chí Minh.
Tại buổi họp báo định kỳ về tình hình kinh tế xã hội Tp Hcm.
Quý 1 năm 2018 diễn ra vào trưa ngày 29 tháng 3.